An toàn có thể dẫn đến nhiều nguy cơ như bị bắt nạt, lạm dụng tình dục trên mạng.
Dính líu pháp luật hoặc hình ảnh xấu sẽ bị truyền đi một cách không mong muốn.
Trong một nghiên cứu về thái độ với sexting trên đối tượng là 697 sinh viên.
Có 77,4% em nói rằng sexting là một hành vi bình thường.
Nhiều sinh viên cho rằng ở trên mạng họ dễ chia sẻ những bức ảnh hoặc tin nhắn khêu gợi hơn là ở trong đời sống thực.
Đối với các sinh viên này, việc gửi tin nhắn hình ảnh cho nhau chính là một cách thức hẹn hò hoặc tạo nên cảm giác gần gũi với người yêu. Nó phản ánh một cái nhu cầu là gì? Là các bạn ấy đã đến cái giai đoạn mà các bạn ấy có nhu cầu tìm hiểu về những cái người khác giới, tìm hiểu những kiến thức về sức khỏe sinh sản, sức khỏe tình dục rồi. Và nó cũng phản ánh được rằng là gì? Là bố mẹ chưa quan tâm đủ, cho nên là các bạn ấy phải lên trên mạng và háo hức và tìm kiếm những cái chất
Thông qua sexting hoặc là các cái vụ việc scandal hay là lộ lọt ảnh gì đó. Thưa quý vị, với sự non nớt, thiếu kiến thức, kỹ năng và trải nghiệm xã hội.
Người trẻ tham gia sexting chủ yếu với thái độ vui đùa, thỏa mãn cảm xúc cá nhân.
Bản thân họ cũng không lường trước được chính sự chủ quan ấy có thể sẽ khiến họ phải mất đi nhiều thứ trong tương lai.
Hành vi sexting tiềm ẩn nhiều nguy cơ tổn thương tâm lý, ảnh hưởng đến danh dự của cả người gửi và người nhận.
Những gì người trẻ vô tư chia sẻ còn là cái bẫy nguy hiểm, nhẹ thì dẫn đến nạn.
Bắt nạt, tống tỉnh, nặng thì có thể khiến họ trở thành mục tiêu của tội phạm tình dục.
Bên cạnh đó còn có vô số những hậu quả tiêu cực như nguy cơ bị phát tán những hình ảnh nhạy cảm.
Một cách mất kiểm soát, nguy cơ vướng vào lao lý nếu phát tán hình ảnh đồi trụy.
Hoặc hình ảnh của trẻ nhỏ dưới ngưỡng mà pháp luật cho phép.
Mạng xã hội những ngày qua xôn xao thông tin Ngô Hoàng Anh, người trẻ nhất trong danh sách Forbes Under 30 Việt Nam.
Bị tố gạ tình nữ sinh trung học.
Gây xôn xao mạng xã hội.
Nạn nhân cho rằng Hoàng Anh đã có hành vi quấy rối và gạ gẫm cô chat sex.
Cởi quần áo qua các tin nhắn tình dục.
Dù sự việc chưa đi đến kết luận cuối cùng.
Nhưng Ngô Hoàng Anh cũng đã nhận hậu quả khi không còn trong danh sách Under 30 của Forbes Việt Nam.
Thông tin số một khi mà đã bị hack hoặc là bị lộ lọt thì cái tốc độ lan truyền của nó rất nhanh.
Và kể cả là bạn đã cố gắng xóa nó ở chỗ này hoặc là chỗ khác.
Đi chăng nữa thì về cơ bản nó vẫn mãi mãi tồn tại ở trên đó. Và nó không chỉ ảnh hưởng cho bạn đến cái thời điểm hiện tại.
Mà nó có thể ảnh hưởng cho bạn những cái thời điểm mà lâu sau này nữa, trong tương lai, các cái cơ hội của các bạn nữa.
Đến khi mà các bạn có một cái cơ hội được thăng chức chẳng hạn, có một cơ hội được đi học chẳng hạn.
Có những người khác sẽ đào ra được những cái chất liệu mà bạn gây scandal từ xa xưa rồi.
Và tự nhiên là với những cái thông tin như vậy.

Trong môi trường ảo, người trẻ cần tỉnh táo, cân nhắc thật kỹ khi đề cập đến những ngôn từ gợi dục hay hình ảnh khiêu dâm.
Vì đôi khi câu chuyện vui thoáng chốc nhưng để lại hậu quả khôn lường về danh dự nhân phẩm, thậm chí nặng nề hơn là những nguy cơ vi phạm pháp luật.
Nếu như đối với các bạn mà trong cái độ tuổi trẻ em chẳng hạn, mà các bạn tham gia, bị dụ dỗ tham gia hay chủ động tham gia.
Thì các bạn cũng có những cái ảnh hưởng liên quan đến cái sự an toàn về bản thân đã.
Và các bạn không biết rằng là các bạn đang bị xâm hại tình dục, hoặc là các bạn lớn hơn cũng không nghĩ rằng là mình đang đi xâm hại tình dục người khác.
Mà những cái hành vi liên quan đến vấn đề về xâm hại tình dục trẻ em hay là quấy rối tình dục người khác thì nó sẽ liên quan đến vấn đề về pháp luật.
Thông thường, sexting là giữa những người yêu nhau. Họ thường xem việc tin tưởng nhau tuyệt đối là một bằng chứng của tình yêu.
Và vì thế không ngại ngần gửi, chia sẻ những hình ảnh nhạy cảm.
Mọi vấn đề chỉ xảy ra khi có tan vỡ, chia tay và những hình ảnh hay tin nhắn thân mật bị phát tán như cách để đe dọa, trả thù nhau.
Nguy cơ lộ lọt hình ảnh, tin nhắn nhạy cảm cũng có thể đến từ những bất cẩn hay từ nạn tin tặc.
Nạn nhân của những vụ việc này sẽ phải hứng chịu những tổn thương nặng nề.
Cái hành động đấy có thể là xuất phát từ những cái hành vi nó rất là bình thường.
nó rất là bình thường
Thể hiện tình cảm thôi.
Nhưng mà khi đã được công bố cho toàn dân thiên hạ thì có thể là nó gây gọi là những cái áp lực tâm lý cho nạn nhân.
Nó làm cho nạn nhân mất đi các cái cơ hội ở trong tương lai.
Và có thể chính cái việc lộ lọt này nó sẽ dẫn đến là cái việc là đổ lỗi với nhau, và tự nhiên cái mối quan hệ đang tốt đẹp thì nó trở nên là thành hủy hoại.
Và cá nhân chịu những cái áp lực rất là lớn sau những cái vụ việc gọi là scandal như vậy.
Và tôi cũng phải nói luôn rằng trong tất cả các cái vụ việc lộ lọt.
Và chúng ta lan truyền những cái hình ảnh ấy, thì toàn là có những cái thông điệp mang cái tính chất là chế nhạo và bôi nhọ và kỳ thị người nữ thôi.
Nhiều trường hợp có biểu hiện trầm cảm, nảy sinh ý định tự tử, hủy hoại bản thân, bắt nguồn từ những hành động sexting.
Có trường hợp học sinh được gia đình đưa đến trị liệu tâm lý vì trầm cảm, tự cắt tay mình khi bị người yêu lợi dụng ép chụp ảnh khỏa thân, thậm chí cưỡng bức trong mối quan hệ.
Ngoài ra, không ít trường hợp có ý định tự sát vì lộ ảnh nhạy cảm trên mạng.
Các em lại cảm thấy là mình không thể chịu nổi cái áp lực này, mình không thể đối diện với cả cái sự việc này.
Và cái hệ quả là các em có thể chọn cái hành vi là tự hại bản thân.
Chúng ta cũng nhìn thấy là đã có những cái câu chuyện rất đau lòng xảy ra rồi.
Chỉ có mỗi cái chuyện là hôn một bạn trai thì bị cả lớp ghi lại và sau đó thì đưa lên trên mạng.
Và cuối cùng thì mỗi người vào thêm một cái bình luận, càng những cái bình luận sau thì lại càng mang cái tính chất là.
Chỉ trích rồi phê phán và rất là nặng lời.
Và cuối cùng họ đã chọn cái cách thức là tự tử.
Vì vậy cho nên là tất cả những cái hành vi mà lan truyền những cái chất liệu mà nó không lành mạnh.
Nó mang cái tính chất mà có thể là hạ nhục hoặc là bôi xấu người khác ấy.
Đều có thể là cái con dao mà có thể là con dao vô hình đấy, nhưng mà tước đi mạng sống của tất cả các bạn trẻ.
Nguyên nhân chính dẫn đến hành vi sexting của giới trẻ có thể là trẻ hoài nghi về giá trị bản thân.
Nên sexting để được người khác khen, thừa nhận, để cảm thấy an toàn, cảm thấy mình hấp dẫn và có giá trị.
Ở tuổi vị thành niên, những người trẻ tò mò với sự mới lạ, thích gây ấn tượng.
Họ coi sexting như là một xu hướng của xã hội, thậm chí là bản sắc riêng của họ.
Và chính trong giai đoạn này, cần những sự hướng dẫn, sẻ chia, đồng hành của gia đình, nhà trường để giúp những người trẻ hoàn thiện nhân cách bản thân.
Bây giờ cái câu mà vẽ đường cho hươu chạy.
Nó đúng là nó lỗi thời rồi, nó không còn phù hợp trong cái xã hội hiện nay khi mà cái công nghệ xã hội nó phát triển rất là nhiều.
Chúng ta không chia sẻ với các con, các con có thể tìm hiểu rất nhiều trên các kênh thông tin khác.
Khi mà con tìm hiểu rồi, tìm hiểu chỗ đúng chỗ sai như thế nào.
Thế nên là gì ạ? Tôi vẫn luôn luôn khuyên mọi người là hãy dạy các con những cái kỹ năng, những cái kiến thức để các con phòng tránh.
Giống như là cho các con tiêm một cái liều vaccine ấy.
Một cái đứa trẻ khi mà được dạy dỗ, được chia sẻ rồi, nó nhìn thấy một cái hình ảnh sex chẳng hạn, nó có những cái ứng xử khác.
Hoặc là tin nhắn sex nó có những cái ứng xử khác.
Ví dụ như nó khóa, nó chặn lại.
Hoặc là nó cái sự hoang mang lo lắng trong cái tâm lý của nó không còn giống như là một cái đứa trẻ không được dạy.
Nguyên tắc để giáo dục giới tính ý, nó phải đi theo cái sự phát triển của xã hội.
Khi mà ví dụ như đến các em bây giờ vào cấp 1 vào lớp 6 rồi các em đã được sử dụng một cái thiết bị điện thoại.
Và có thể tiếp cận với tất cả những cái chất liệu rất là không phù hợp và quá tuổi ở trên cái không gian mạng rồi.
Mà đến tận cấp 2 các em mới được giáo dục về giới tính thì quá muộn.
Giáo dục từ khi mà các em chưa cảm thấy xấu hổ để tiếp nhận tất cả những cái vấn đề về giới tính nên nó giống như là một môn khoa học thôi.
Cùng với cái việc giáo dục giới tính thì giáo dục luôn cả các cái kỹ năng, những hành vi được phép, những hành vi không được phép.
Và những cái quy tắc để chúng ta có thể là chia sẻ rồi là tiếp nhận thông tin ở trên mạng internet.
Sự phát triển của công nghệ hiện đại ngày nay khiến cho những hình ảnh, đoạn phim, email hay tin nhắn nhạy cảm tưởng như chỉ là thoáng qua.
Lại thật ra tồn tại vĩnh viễn trong thế giới mạng.
Một bức ảnh gửi đi thiếu cân nhắc có thể ngay lập tức được chuyển tiếp đến bạn bè của người nhận hoặc được lan truyền trên mạng.
Người trẻ cần được giáo dục với những chuẩn mực hành vi khi tham gia giao lưu trên mạng xã hội.
Về phía các bậc phụ huynh, trước khi trao điện thoại thông minh cho con mình.
Cần trao đổi nghiêm túc với con cái.
Về vấn đề sức khỏe tình dục cũng như những tác động của công nghệ và mạng xã hội.
Thưa quý vị, trong bối cảnh xã hội mới với sự xuất hiện và xâm nhập liên tục của các trào lưu ngoại lai.
Giáo dục giới tính đặt ra những yêu cầu phù hợp.
Những lo lắng về việc vẽ đường cho hươu chạy đã trở nên lỗi thời.
Đã đến lúc nhà trường và gia đình cần có cái nhìn nghiêm túc hơn về việc giáo dục giới tính cho giới trẻ.
Thà vẽ đường cho hươu chạy đúng còn hơn là để các em tự mầy mò tìm đường.
Suy nghĩ, hành động sai lệch dẫn đến những hậu quả khôn lường.